Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do rãnh áp thấp được thiết lập trở lại kết hợp với hội tụ gió.
Nên bắt đầu từ ngày mai mưa rông sẽ tăng dần.
Và trong 2 ngày tiếp theo tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Liên tục có mưa rông trên diện rộng, cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Kèm theo tô lốc và gió giật mạnh.
Đồng thời khu vực vùng núi cũng đề cao cảnh giác với lũ quét và xa lở đất gây nguy hiểm.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt độ tại đây sẽ giảm đáng kể.
Chỉ ở mức là 21 ba mươi độ.
Tương tự từ ngày mai, mưa rông tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Cũng có xu hướng tăng dần.
Và đến ngày 21 thì số điểm mưa vừa mưa to đến rất to.
Kèm tố lốc mạnh sẽ mở rộng ra toàn khu vực.
Người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét và xa lở đất bị đẩy lên cao.
Cùng với đó thì nền nhiệt độ tại đây cũng giảm đáng kể.
Cao nhất trong ngày là 27 ba mươi độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế trong hôm nay chỉ có mưa vài nơi.
Sau đó từ ngày 20, mưa cũng có xu hướng gia tăng dần.
Ở phía bắc của khu vực tập trung nhiều hơn số điểm có mưa vừa mưa to đến rất to.
Đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Ngày đêm ở mức là 21 ba mươi độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Mưa sẽ vẫn duy trì ở diện giải rác và tập trung chính vào lúc chiều tối và đêm.
Nên nhiệt độ tại đây ít thay đổi.
Cao nhất trong ngày đạt ở ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
Gió mùa Tây Nam có xuống hoạt động mạnh dần hơn.
Do đó mưa rào và rông sẽ còn lập lại tại các tỉnh vùng cao của Tây Nguyên.
mưa có xu hướng gia tăng hơn trong ngày hai mươi một và ngày hai mươi hai
Với nhiều điểm mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Người dân cần chú ý đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ tại đây cũng giảm nhẹ.
Ngày đêm chỉ ở mức là 19 ba mươi hai độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây trong 3 ngày tới, mưa rông cũng có xu hướng tăng mạnh.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Nên nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Trưa chiều ở mức là từ 30 đến 33 độ.